hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giờ ngày 19 tháng 9 đến 6 giờ ngày 20 tháng 9 trên địa bàn thành phố là ba ca.
Bệnh, trong đó có 2 ca tại khu cách ly, 1 ca tại cộng đồng. Số ca mắc mới được ghi nhận tại Hoàng Mai 1 ca, Đống Đa 2 ca, chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 2 ca, sàng lọc ho sốt cộng đồng 1 ca. 1 ca ghi nhận tại cộng đồng thuộc chùm sàng lọc ho sốt thuộc quận Hoàng Mai. Cụ thể, bệnh nhân LTTH, nữ, sinh năm 1980, chung cư Đồng Phát, Vĩnh Hưng. Bệnh nhân làm nghề kinh doanh tự do, nghỉ làm ở nhà gần 2 tháng nay.
Hàng ngày thường ở nhà, có đi chợ mua đồ ăn tại chợ và siêu thị gần nhà.
Ngày 19 tháng 9, bệnh nhân đi xét nghiệm sàng lọc cho kết quả dương tính.
Hai ca bệnh thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
1 NTD, nam, sinh năm 2016. 2 NMT, nam, sinh năm 2015.
Cả hai bệnh nhân đều ở cùng địa chỉ 11/67/88 Trần Quý Cáp.
Văn Trương, Đống Đa.
Hai bệnh nhân là F1, con của bệnh nhân NBV được cách ly tại bệnh viện giã chiến Đền Lừ.
Ngày 19 tháng 9, các bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Tính tổng số ca mắc trên địa bàn thành phố trong đợt dịch lần thứ tư.
Ngày 29 tháng 4 đến nay là 3 925 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.598 ca.
số mắc là đối tượng đã được cách ly là hai ba trăm hai mươi bảy ca
Sau ngày 21 tháng 9, không chia vùng nhưng vẫn duy trì 23 chốt kiểm soát.
Vừa qua, chủ trì giao ban trực tuyến giữa Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Với sở chỉ huy các sở ngành quận huyện thị xã.
Phó Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Dương Đức Tuấn.
Phó Chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đề nghị các quận, huyện, thị xã chủ động các phương án phòng chống dịch sau ngày 21 tháng 9.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho hay.
Sau ngày 21 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ xây dựng phương án, biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Khả thi theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Thành phố sẽ giao các quận huyện chủ động xem xét, quyết định phê duyệt phương án phòng chống dịch ở địa phương.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, dự kiến sau ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ không chia ba phân vùng nữa mà nơi nào nguy cơ rất cao.
Có ca F sẽ trở thành điểm đỏ khoanh vùng với quy mô hẹp.
Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa cách ly y tế.
Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là vùng xanh.
Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.
Phó Chủ tịch Ubnd thành phố cũng lưu ý về nguy cơ xâm nhập dịch.
Từ các địa phương về Hà Nội qua đường bộ, đường thủy, đường hàng không.
Lộ trình, phương án cho học sinh sinh viên trở lại trường học tập.
Quản lý việc ra vào địa bàn, học sinh sinh viên, người lao động trên địa bàn của thủ đô.
Phương án phòng chống dịch tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, làng nghề.
Tiếp tục nghiên cứu việc đi lại của người dân.
Xét nghiệm tầm soát tại các khu vực nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Chú ý phương án tổ chức sản xuất trở lại an toàn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng nhấn mạnh.
Sau ngày 21 tháng 9, thành phố dự kiến sẽ cơ bản cho các công trình xây dựng hoạt động trở lại.
Với các điều kiện cụ thể để đảm bảo an toàn, vì thế phải chủ động các phương án phòng chống dịch.
Các khu vực điểm đỏ sẽ không được xây dựng hoặc đang triển khai xây dựng mà có F0 thì phải dừng.
Thông tin tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Kể từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu Hà Nội giãn cách xã hội để phòng dịch.
Trung bình ghi nhận có trên 71 ca mắc mới mỗi ngày.
Đến đợt giãn cách thứ tư chỉ còn trung bình 25 27 ca mỗi ngày.
Đến nay, 93% tổng số người dân từ 19 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi một.
Gần 70% toàn dân số thành phố đã được tiêm vaccine ít nhất một mũi.
Trong chiến dịch vừa qua, thành phố đã xét nghiệm diện rộng trên 4 triệu người.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã giảm từ 50% xuống còn 10%.
Sau đó, thành phố tập trung xét nghiệm cho nguy cơ rất cao.
Xét nghiệm có trọng tâm, trọng điểm, còn các vùng khác xử lý linh hoạt.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết.
Từ các mốc thời gian của từng loại vaccine, thành phố sẽ tiếp tục triển khai.
Đảm bảo sẽ tiêm vaccine mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Dự kiến hoàn thành trong tháng 11 năm 2020.
Đây là điều kiện quan trọng để thực hiện mục tiêu kép.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Sở Y tế.
Quan tâm nâng cao lực lượng cho trạm y tế gắn với trạng thái trạm y tế lưu động.
Như là vệ tinh của y tế cơ sở.
Về ổ dịch tại tổ 4 của phường Việt Hưng.
Tại cuộc họp, đại diện quận Long Biên cho biết.
Tính từ ngày 18 tháng 9 đến nay, ghi nhận tổng số 12 trường hợp f.
Đến nay, quận đã cho rà soát lại toàn bộ các khu vực có các trường hợp liên quan đến f.
Tiến hành khoanh vùng, phun khử khuẩn.
Cũng như lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho khoảng hơn 4.000 người tại khu vực này.
Và dự kiến vào ngày 20 tháng 9 sẽ có kết quả.
Đại diện quận Thanh Xuân cũng cho biết.
Tình hình ổ dịch tại ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi đến nay đã cơ bản được kiểm soát.
Hiện nay tại khu vực này chỉ còn khoảng 100 người.
Chủ yếu là người già và mắc bệnh không thể di chuyển đi cách ly được.
Vì thế, quận đã tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ hai ngõ này 2 đến 3 ngày một lần.
Để bảo đảm phòng chống dịch.
Cùng với đó, quận đang xây dựng.
Kế hoạch để dự kiến từ ngày 28 tháng 9 tới đây sẽ đón toàn bộ người dân.
Đang cách ly tập trung ở ký túc xá trường đại học FPT.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc, huyện Thạch Thất trở về.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn cũng nêu rõ.
Kể từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu Hà Nội giãn cách xã hội để phòng dịch.
Trung bình ghi nhận có 71,2 ca mắc mới mỗi ngày.
Đến đợt giãn cách thứ tư này chỉ còn trung bình 25 27 ca mỗi ngày.
Đến ngày 19 tháng 9, dự kiến cũng khoảng dưới 15 ca.
Thành phố cũng đặt mốc đến ngày 15 tháng 9.
Trên 93% người trên 18 tuổi tiêm mũi 1, gần 70% toàn dân số đã được tiêm vaccine.
Qua chiến dịch thần tốc vừa qua, thành phố đã xét nghiệm diện rộng trên 4 triệu người.
Để phát hiện ca f và tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã giảm xuống còn 10%.
Sau đó, thành phố đã điều chỉnh xét nghiệm theo hướng có trọng điểm.
Đúng đối tượng, khu vực nguy cơ.
Ông Dương Đức Tuấn thông tin.
Từ các mốc thời gian của từng loại vaccine.
Thành phố sẽ tiếp tục triển khai, đảm bảo sẽ tiêm vaccine mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Hoàn thành dự kiến trong tháng 11 năm 2021.
Ông Tuấn nhấn mạnh, đây là điều kiện quan trọng để thực hiện mục tiêu kép.
Ngoài ra, ông Tuấn cho rằng kinh nghiệm thực tế cho thấy.
Việc nới lỏng phải đi kèm với kiểm soát chặt chẽ.
Thành phố sẽ tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thủ đô.
Hà Nội cũng báo cáo Thủ tướng để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Để phối hợp quản lý người ra vào thủ đô.
Các quận huyện thị xã chủ động xây dựng các phương án phòng chống dịch.
Sau ngày 21 tháng 9 theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Trong đó, các địa phương cần chú trọng triển khai việc quét mã QR.
Cùng với đó, các quận huyện cần chú trọng các phương án bảo đảm phòng chống dịch.
Cho các phương tiện đường bộ, đường hàng không về thành phố.
Với các trường học được trưng dụng làm nơi cách ly.
Phải tiến hành các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Để sẵn sàng đón học sinh quay trở lại học tập.
Tiếp đó, Bộ Y tế đề nghị các địa phương quyết định nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc thực hiện có lộ trình và hạ cấp độ nguy cơ từng bước chắc chắn.